các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các doanh nghiệp Việt Nam đang làm ăn kinh doanh tại Campuchia phát huy tinh thần trách nhiệm, triển khai các công trình dự án đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng, hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh, khẳng định thương hiệu, uy tín Việt Nam trên địa bàn sở tại.
Sau khi tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã trở về Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Volachit và Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Trong thời gian thăm Lào từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Volachit.
Hội kiến Thủ tướng Chính phủ Thonglun Sinsulit, Chủ tịch Quốc hội Pani Dathotu và nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Lào.
Thăm và kiểm tra tiến độ xây dựng công trình nhà Quốc hội Lào, thăm một số cơ sở văn hóa tại thủ đô Viêng Chăn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Volachit đã chứng kiến lễ ký kết 9 văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Trong thời gian thăm Campuchia từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Thăm Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk, hội kiến Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum.
Chủ tịch danh dự Đảng Nhân dân Campuchia Samdech Heng Samrin, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Hun Sen.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng đã đến thăm Đại Tăng thống Tép Vông và Đại Tăng thống Bukri.
Dâng hoa tại tượng đài tưởng niệm Thái Thượng Hoàng Norodom Sihanouk tại Cung Kathapofa, Đài Độc lập và Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã chứng kiến lễ ký kết 5 văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Chuyến thăm đạt được nhiều kết quả quan trọng và toàn diện, tạo cơ sở vững chắc và là xung lực thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất.
Tiếp ông Kobayashi, Chủ tịch Ủy ban Hợp tác Kinh tế Nhật Bản Mekong thuộc Phòng Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản JCCI vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị JCCI thúc đẩy để Nhật Bản vươn lên dẫn đầu trong số các nước, vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam, tương xứng mối quan hệ hai nước.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng mối quan hệ này.
Trong thời gian tới tiếp tục được củng cố và phát triển lên một tầm cao mới.
Tại buổi tiếp, ông Yoichi Kobayashi cho biết đoàn JCCI lần này sang Việt Nam gồm khoảng 30 doanh nghiệp trong các lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ, tài chính.
Ông cho biết từ tháng 4 này, chính phủ sẽ tăng cường tiếp nhận các lao động Việt Nam với visa kỹ năng đặc thù.
Hy vọng ngày càng có nhiều người Việt Nam sang Nhật Bản học tập và lao động.
Cảm ơn những ý kiến của ông Kobayashi, Thủ tướng hoan nghênh ý kiến của JCCI dịch chuyển đầu tư của Nhật Bản.
Từ các nước khác vào Việt Nam và các nước Mekong. Thủ tướng cũng đánh giá cao đóng góp của Ủy ban Hợp tác Kinh tế Nhật Bản Mekong.
Trong việc thúc đẩy giao lưu kinh tế giữa Nhật Bản và Việt Nam thông qua các hoạt động như cử đoàn khảo sát.
Tìm hiểu chính sách, tổ chức hội thảo, góp ý cải thiện môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị JCCI tiếp tục tổ chức các đoàn doanh nghiệp thuộc các ngành nông nghiệp, công nghiệp hỗ trợ.
Công nghệ thông tin, internet vạn vật, quy hoạch đô thị, du lịch.
Thủ tướng khẳng định những kiến nghị của ông ngày hôm nay sẽ được giao các bộ ngành chức năng xem xét giải quyết.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn SCG Thái Lan Rangsi Opat, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam và Thái Lan là đối tác chiến lược.
Quan hệ hai nước đang ngày càng được củng cố và phát triển.
Chủ tịch SCG cho biết, đoàn vừa đi thị sát dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, dự án đang được thực hiện đúng tiến độ.
Ông cam kết SCG bảo đảm an toàn, an ninh, bảo vệ môi trường trong thi công.
Đồng thời cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành địa phương.
Nhất là Bà Rịa Vũng Tàu đã hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho tập đoàn triển khai dự án.
Khẳng định nỗ lực đưa dự án vào vận hành đầu năm 2020.
Hoàn ngành nỗ lực của SCG, Thủ tướng nêu rõ dự án này có ý nghĩa quan trọng với nền kinh tế.
Do vậy, mong SCG nỗ lực hết sức để dự án được triển khai đúng tiến độ và sớm đi vào vận hành.
Thủ tướng cũng yêu cầu SCG trong quá trình thực hiện dự án hết sức chú trọng công tác bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, cách đây ít phút, lúc 21 giờ 10 phút theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã xuống máy bay tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Bắt đầu cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai tại Hà.
Trước đó vào lúc 12 h 34 phút ngày 25 tháng 2 giờ Washington, tức 0 h 34 phút ngày 26 tháng 2 giờ Việt Nam.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên máy bay Air Force One rời căn cứ không quân Andrews ở bang Maryland.
Để bắt đầu chuyến đi tới Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần hai.
Đây là lần thứ hai mà ông Trump đến Việt Nam.
Năm ngoái, tại thượng đỉnh lần 1 ở Singapore, ông Trump và ông Kim chỉ có cuộc gặp kéo dài 5 tiếng đồng hồ.
Gồm một cuộc gặp riêng và các cuộc gặp mở rộng với sự tham gia của các quan.
Chức hai bên.
Hội nghị thượng đỉnh lần hai này sẽ được kỳ vọng là chìa khóa hóa giải vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Và hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật các hoạt động của nhà lãnh đạo hai bên trong các bản tin tiếp theo.
Ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô tổ chức lễ kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Và khánh thành nhà khám bệnh đa khoa.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trải qua hơn 60 năm thành lập và phát triển với nhiệm vụ chính trị đặc biệt trong hệ thống chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe cho cán bộ Trung ương, Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô luôn nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng thời chú trọng công tác nghiên cứu khoa học, tăng cường học hỏi, tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật.
Nhằm mục đích nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, tích cực hưởng ứng phong trào thay đổi phong cách thái độ phục vụ.
Hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Tòa nhà khám bệnh đa khoa của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô với 6 tầng nổi và một tầng hầm.
Tổng diện tích sàn gần 14 m hai, đáp ứng đầy đủ diện tích hoạt động cho các khoa cấp cứu, khoa dược, khoa khám bệnh và các chuyên khoa khác.
Tòa nhà khám bệnh đa khoa đi vào hoạt động sẽ giúp bệnh viện tăng khả năng tiếp nhận bệnh nhân ngoại trú và nội trú.
Bình quân trên 1.000 bệnh nhân mỗi ngày cùng với trang thiết bị hiện đại.
Sẽ góp phần tăng cường khả năng tiếp cận chuyên môn, từ đó nâng cao hiệu quả khám và điều trị trong thời gian tới.
Ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã phối hợp với Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Tổ chức tọa đàm khởi động xây dựng báo cáo đánh giá quốc gia đa chiều của Việt Nam.
Nhằm hỗ trợ Việt Nam đạt được mục tiêu phát triển thông qua cung cấp các đánh giá, tư vấn chính sách phát triển.
Có tính đa chiều, liên ngành, liên lĩnh vực, phục vụ xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự và phát biểu.
Sau hơn 30 năm đổi mới, Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc về mọi mặt, trở thành một trong 18 nền kinh tế đang nổi.
Năm 2018.
GDP của Việt Nam tăng 7,08%, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt trên 482 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất khẩu gần 245 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia đánh giá cao chặng đường phát triển của Việt Nam, song để nền kinh tế phát triển thực sự bền vững.
Thì vấn đề đặt ra là làm cách nào để Việt Nam có thể vượt qua các thách thức, tận dụng cơ hội để phát triển bứt phá.
Tiến nhanh đến một nền kinh tế năng động, bền vững và hài hòa giữa phát triển kinh tế, xã hội và môi trường.
Chính phủ hoan nghênh việc OECD thực hiện báo cáo đánh giá quốc gia đa chiều.
Với những đánh giá khách quan độc lập về các chính sách phát triển hiện nay của Việt Nam.
Trên cơ sở đó đưa ra các khuyến nghị cho Việt Nam trong xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến 2000.
Nhất là các khuyến nghị chính sách xử lý các cái rào cản, các điểm nghẽn về thể chế kinh tế đối phát triển.
Cũng như các cái chính sách đột phá chiến lược.
Để khơi thông và giải phóng các động lực tăng trưởng mới.
Phó Thủ tướng cũng mong muốn OECD sẽ hỗ trợ chính phủ Việt Nam xây dựng hoàn thiện các cơ chế, thể chế.
Gắn kết các chính sách phát triển của các ngành lĩnh vực trong một tổng thể chiến lược.
Để Việt Nam thực hiện thành công chiến lược phát triển của đất nước.
Trước đó, bên lề cuộc tọa đàm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp thân mật ông Jan Rylander.
giám đốc chương trình báo cáo đánh giá
Báo cáo đánh giá quốc gia đa chiều của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Cùng đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam, ông Bruno Angelet và đoàn công tác.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Việt Nam đang chuẩn bị hoàn thiện chiến lược thu hút đầu tư nước ngoài.
Và mục tiêu của Việt Nam là phấn đấu trở thành một nước công nghiệp hiện đại hoặc là một quốc gia phát triển.
Đề nghị các chuyên gia OECD sẽ đưa ra các giải pháp khuyến nghị cho chiến lược phát triển tại Việt Nam trong tương lai.
Ngày 26 tháng 2, tại Bộ Ngoại giao, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã hội đàm với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo nhân chuyến thăm tới Việt Nam.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 2 năm 2019.
Đánh giá cao việc Hoa Kỳ và Triều Tiên lựa chọn Việt Nam là địa điểm cho hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ.
Hội nghị sẽ diễn ra thành công, góp phần thúc đẩy giải quyết vấn đề phi hạt nhân hóa.
Và thiết lập hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Trong thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ đã lên tầm cao mới, là đối tác toàn diện.
Hai bên đã nhất trí ưu tiên thúc đẩy trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao trong năm 2019.
Hướng tới kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp tục coi hợp tác thương mại và đầu tư là động lực cho quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike.
Pompeo khẳng định Hoa Kỳ luôn coi trọng quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam.
Trên cơ sở thúc đẩy quan hệ song phương phát triển thực chất hơn trong thời gian tới.
Với mong muốn Việt Nam phát triển bền vững, thịnh vượng.
Đóng vai trò ngày càng quan trọng tại khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên tái khẳng định ủng hộ việc giải quyết các tranh chấp tại Biển Đông.
Bằng các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Thực hiện hiệu quả và đầy đủ tuyên bố ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC.
Và sớm ký kết Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC.
Nhân kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chiều nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đi thăm và chúc mừng tập thể cán bộ, người lao động Tổng hội Y học Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Luôn quan tâm chăm lo tới sức khỏe nhân dân.
Chính vì vậy, với số lượng thành viên đông đảo mạnh mẽ.
Tổng hội Y học Việt Nam phải thực sự là tổ chức đại diện cho những người.
Đang công tác trong ngành y tế, góp phần lan tỏa giá trị tốt đẹp của người thầy thuốc Việt Nam.
Nâng cao tinh thần, thái độ phục vụ của y bác sĩ, phát huy tinh thần lương y như từ mẫu.
Bên cạnh đó, trong thời kỳ đất nước đang hội nhập sâu rộng.
Tổng hội Y học Việt Nam cần tiếp tục có những đóng góp thiết thực.
Cho công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho nhân dân.
Cùng ngày, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn cũng đã đến thăm và chúc mừng.
Các y bác sĩ, cán bộ, công nhân viên Bệnh viện Ca Trung ương.
Ngày 26 tháng 2, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã làm việc với tỉnh Thanh Hóa.
về một số nhiệm vụ kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm.
Cảng hàng không Thọ Xuân, nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, cảng gang thép Nghi Sơn.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển đánh giá cao sự chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh Thanh Hóa.
Từ năm 2016 đến năm 2018, thu ngân sách đã tăng xấp xỉ gấp 2 lần so với giai đoạn trước.
Trong đó nếu loại trừ thu từ đất vẫn đạt 11 tỷ đồng.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển lưu ý tỉnh Thanh Hóa tăng trưởng kinh tế hài hòa.
Không chạy theo số lượng, thu hút vốn đầu tư xã hội phải lấy ba yếu tố hiệu quả.
Lợi ích thu được và bảo vệ môi trường làm căn cứ lựa chọn.
Hướng đi cho thời gian tới cần dựa trên việc xác định chính xác thế mạnh, mũi nhọn phát triển.
Chú ý tiến hành đào tạo nguồn nhân lực, đổi mới quan hệ sản xuất.
Cải thiện chất lượng đời sống của nhân dân, qua đó tạo cơ sở phát triển bền vững cho địa phương.
Trong hai ngày 25 và 26 tháng 2, tại thành phố Hồ Chí Minh, Học viện Ngoại giao phối hợp với Câu lạc bộ Thảo luận Quốc tế Vandai.
Tổ chức hội thảo Việt Nga với chủ đề Hợp tác quốc tế trong một thế giới biến động. Tham dự có Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Đại sứ Nga tại Việt Nam Konstantin Vnukov và Tổng lãnh sự Nga tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thảo diễn ra trong bối cảnh năm 2019, hai nước có nhiều hoạt động kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước.
về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị việt nga và bảy mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Hội thảo còn có sự tham dự của 60 đại biểu, khách mời tham dự.
Trong đó có khoảng 20 chuyên gia, học giả của Nga, 40 học giả và đại biểu Việt Nam và hơn 50 phóng viên của Việt Nam và Nga tham dự.
Với 18 bài phát biểu và tham luận, hội thảo chia thành 3 phiên theo các chủ đề.
Vấn đề an ninh ở khu vực châu Á, thách thức và cơ hội, hợp tác đa phương tại châu Á và lục địa Á-Âu.
Triển vọng quan hệ Việt Nam-Nga sau năm 2019, nội dung thảo luận đánh giá trở ngại đối với xu thế toàn cầu hóa.
Sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ và xu thế chống lại hợp tác thương mại đa phương đang làm suy giảm vai trò của các khuôn khổ và thể chế hợp tác quốc tế.
Vấn đề an ninh khu vực, hợp tác song phương. Nhiều ý kiến cho rằng hai nước Việt Nga có nhiều cơ hội hợp tác trong thời gian tới.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, coi đó là nền tảng để thúc đẩy các mối quan hệ khác.
Hợp tác Việt Nam-Nga trong khuôn khổ hợp tác ASEAN cũng sẽ là một lực đẩy tiềm năng để đóng góp vào hòa bình, ổn định khu vực.
Chương trình sẽ được tiếp tục với những tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy 24 giờ đồng hồ nữa sẽ diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam.
Hướng tới hội nghị lần này, chính phủ Trung Quốc bày tỏ hy vọng Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Kim Jong Un có thể đạt bước tiến mới.
Hướng tới phi hạt nhân hóa và hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, phía Hàn Quốc cũng kỳ vọng vào những đột phá.
Trong một tuyên bố, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc.
Vương Nghị cho rằng thế giới trong năm 2019 có cả những hy vọng và thách thức.
Đặc biệt, tuần này là khoảng thời gian rất quan trọng, thu hút sự chú ý của cộng đồng quốc tế.
Ông hy vọng hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sắp diễn ra có thể mang lại bước tiến mới liên quan đến vấn đề phi hạt nhân hóa.
Cũng như thiết lập một nền hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Cùng ngày, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc ra thông báo bày tỏ kỳ vọng những tiến triển có thể đạt được.
Trong hội nghị thượng đỉnh sắp tới giữa Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo thông báo, dựa vào lịch trình của hội nghị, hai nhà lãnh đạo có thể gặp nhau nhiều lần.
Và đây đều là cơ hội mang lại tiến triển lớn đối với nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoài ra, thông báo cũng đề cập tới khả năng hai nhà lãnh đạo sẽ ký tuyên bố chính thức.
Kết thúc chiến tranh Triều Tiên tại hội nghị lần này.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần 2 sẽ diễn ra vào ngày mai 27 tháng 2 tại Hà Nội.
Mặc dù các nhà phân tích cho rằng cuộc gặp lịch sử này sẽ không tác động trực tiếp đến thị trường tài chính toàn cầu.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn cho rằng kết quả của hội nghị sẽ ít nhiều tác động đến tâm lý của giới đầu tư.
Gián tiếp ảnh hưởng tới đà tăng giảm của các chỉ số chứng khoán chính.
Thị trường tài chính toàn cầu có phản ứng tích cực trước thềm hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Tại thị trường phố Wall, chỉ số công nghiệp Dow Jones tăng lên 26.091.
95 điểm. Chỉ số S&P 500 tăng nhẹ lên 2.796,11 điểm.
Chỉ số công nghệ Nasdaq khép phiên ở mức 7.554,46 điểm.
Ở bên kia bờ Đại Tây Dương, các chỉ số chứng khoán châu Âu cũng ghi thêm điểm.
Cụ thể, chỉ số FTSE 100 tại London của Anh khép phiên tăng lên 7.183,74 điểm.
Chỉ số DAX 30 trên sàn Frankfurt.
Của Đức tăng lên 11.505,39 điểm.
Còn tại thị trường châu Á, trong phiên giao dịch ngày 26 tháng 2.
Các chỉ số biến động trái chiều khi Chủ tịch Kim Jong Un đặt chân tới Việt Nam.
Cụ thể vào 13 h 30 phút ngày 26 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Chỉ số Nikkei 225 giảm còn 21.422 điểm.
Chỉ số Hang Seng của Hồng Kông giảm xuống mức 28.822 điểm.
Trong khi đó, chỉ số Shanghai Composite lại tăng lên.
986,02 điểm. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt